Thông tin cập nhật mới nhất về tin bão khẩn cấp.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở khu vực phía đông bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 140 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11 và giật cấp 14.
Do tác động của bão khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão là cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Biển động dữ dội và sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh, Hải Phòng.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Thái Bình.
Có gió giật cấp 8 và sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Vâng thưa quý vị, trước mùa mưa bão hay là mỗi cơn bão đổ bộ.
Thì nếu gia đình quý vị sống trong vùng bị ảnh hưởng.
Ngoài việc tuân thủ theo các hướng dẫn của chính quyền.
Hay cơ quan chức năng thì chúng ta cũng nên tự chuẩn bị cho mình.
Một số điều kiện để ứng phó với các tình huống phát sinh.
Ví dụ như là hãy viết ra các số điện thoại khẩn cấp.
Dán vào nơi dễ nhìn thấy nhất để có thể gọi khi cần.
Hoặc chuẩn bị sẵn một bộ dụng cụ sơ cứu.
Hay thuốc men, thực phẩm thiết yếu có thể dùng trong vài ngày.
Vâng ạ, khi bão đổ bộ, nếu quý vị đang ở nơi làm việc.
Thì hãy ở yên ở đó, còn nếu đang ở ngoài đường.
Thì hãy nhanh chóng tìm nơi trú ẩn gần nhất.
Chúng ta cũng nên đóng chặt cửa sổ, cửa chính.
Bởi với sức gió trên 10 km, giật trên cấp 10.
Thì hoàn toàn có thể gây ra những va đập.
Vừa hư hỏng tài sản vừa mất an toàn.
Và khi cần thiết thì quý vị hãy dập cầu dao.
Tắt nguồn điện để tránh bị điện giật hoặc là cháy nổ.